hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến chiều ngày 29 tháng 6, khu nhà vẫn cháy âm ỉ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ do phía trong nhà có thể có nhiều đạn, lựu đạn và nhiều vật liệu dễ cháy nổ như xăng, bình ga.
Ban chuyên án đã điều động hơn 100 cán bộ chiến sĩ, nhiều xe bọc thép, xe giả phá bom mìn đến hiện trường.
Bước đầu khám nghiệm, cơ quan chức năng phát hiện 3 tử thi, rất nhiều súng, đạn, lựu đạn. Đáng chú ý, trên tay cả 3 thi thể vẫn cầm súng ngắn.
Các đối tượng này sử dụng quá nhiều vũ khí quân dụng.
Cho đến bây giờ mà đang tiến hành khám nghiệm ở một gian chính thôi mà đã thu giữ được 17 khẩu súng các loại, súng trận.
Và vừa thu được trên 4.000 viên đạn các loại, còn để nguyên si trong hộp, sẵn sàng chống đối lại lực lượng công an.
Qua công tác, qua cái hệ thống kỹ thuật ống nhòm thì chúng tôi kiểm soát được ở trong các cái gian hiện nay còn rất nhiều lựu đạn.
Đến sáng nay 30 tháng 6, lực lượng công an đã thu giữ tại nhà đối tượng Tuân tổng cộng 38 khẩu súng quân dụng các loại, 8 quả lựu đạn, 15 ống giảm thanh, 14 ống ngắm, 31 hộp tiếp đạn được nạp đầy, trên 6.000 viên đạn các loại.
Như vậy, đến thời điểm này, lực lượng công an đã cơ bản khám nghiệm hiện trường tại hai địa điểm mà hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm từng cố thủ và đã bị tiêu diệt.
Trước đó, tại nhà đối tượng Nguyễn Văn Thuận, lực lượng công an đã thu giữ 4 súng quân dụng, 3 lựu đạn, hơn 400 viên đạn các loại và một số tang vật khác.
Hiện công tác điều tra mở rộng vẫn đang được Công an tỉnh Sơn La thực hiện theo đúng trình tự pháp luật.
Đến thời điểm này thì tại nhà đối tượng Nguyễn Văn Thuận thì lực lượng chức năng đã tiến hành xong các thủ tục khám nghiệm.
Và hiện nay đối với nhà đối tượng Nguyễn Thanh Tuân thì do là đối tượng tàng trữ nhiều cái chất cháy như xăng rồi ga, nên là quá trình xử lý thì các cái chất cháy và đồng thời là cái lượng gỗ các đối tượng tàng trữ trong nhà rất là lớn nên là cháy âm ỉ kéo dài, và hiện nay lực lượng chức năng đang tiếp tục xử lý giải quyết và khám nghiệm hiện trường.
Với số lượng cực lớn vũ khí quân dụng mà lực lượng công an thu giữ, cùng với việc điên cuồng chống trả lực lượng chức năng, đã thể hiện bản chất cực kỳ manh động và liều lĩnh.
Của hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này và đồng bọn.
Việc lực lượng công an tiêu diệt hai đối tượng Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận đã có tác dụng răn đe, cảnh cáo đối với những đối tượng truy nã đang lẩn trốn tại khu vực xã Lóng Luông và vùng phụ cận.
Công an tỉnh Sơn La yêu cầu các đối tượng trốn truy nã, đối tượng phạm tội hãy nhanh chóng ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Lại có thêm một vụ vận chuyển ma túy trái phép từ Mỹ về Việt Nam qua đường hàng không.
Bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện bắt giữ. Tang vật thu giữ là 4 kg cần sa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan hải quan đã phát hiện 4 kg cần sa trong 20 gói ni lông đã hút chân không và được cất giấu tinh vi trong lô hàng thực phẩm, đồ dùng cá nhân do một người đàn ông ở Hà Nội đứng tên nhận hàng.
Người gửi là một đối tượng trú tại bang California, Mỹ.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã triệt phá được 23 lô hàng trong đường dây vận chuyển trái phép cần sa qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất với tổng trọng lượng lên đến 37 kg.
Hiện các vụ việc đã được chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra xử lý theo quy định.
Hàng chục đối tượng đang sử dụng ma túy vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an phường Tân Hiệp phát hiện vào sáng nay.
Khi kiểm tra quán karaoke 6677 do ông Đặng Quang Thư làm chủ trên đường Đồng Khởi thuộc khu phố 4, phường Tân Hiệp.
Cụ thể, thời điểm lực lượng công an ập vào kiểm tra 3 phòng VIP tại đây có tổng cộng 25 đối tượng, gồm cả nam và nữ đang sử dụng ma túy.
Cả ba phòng, lực lượng công an đều thu giữ các dụng cụ sử dụng ma túy đá và một số bịch chứa bột màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Qua kiểm tra nhanh, đa số các đối tượng trong ba phòng trên đều dương tính với chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi đi chơi bar vào tối ngày 29 tháng 6 thì tụ tập về quán để hát, nhưng chủ yếu là để sử dụng ma túy.
Hiện các đối tượng đã được chuyển về công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau hơn một ngày quyết liệt điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt khẩn cấp hai nghi phạm gồm Nguyễn Tấn Dũng, chú huyện Núi Thành và Nguyễn Ngọc Trung, chú huyện Phú Ninh.
Đây là hai đối tượng gây ra vụ án mạng nghiêm trọng trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam. Nạn nhân là Hồ Việt Thắng, chú thành phố Tam Kỳ.
Vào khoảng 18 h ngày 27 tháng 6, hai đối tượng này đến cơ sở cầm đồ tại số nhà 348 đường Trần Cao Vân, thành phố Tam Kỳ do Nguyễn Thế Lâm, Nguyễn Văn Đức, Nguyễn Quốc Nghĩa cùng chú tại huyện Tiên Phước và Hồ Việt Thắng, Nguyễn Thanh Huân cùng chú thành phố Tam Kỳ làm chủ để vay tiền cá độ bóng đá World Cup.
Trong lúc nói chuyện, bất ngờ Huân, Đức và Thắng đã tấn công Dũng, hai bên xảy ra xô xát và dùng hung khí gậy dao để đánh nhau. Sau khi ẩu đả, nhóm của Dũng, Trung đã bỏ chạy, còn Thắng bị thương với 4 nhát dao đâm và được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Một vụ hỗn chiến thanh toán lẫn nhau giữa hai nhóm thanh niên khoảng 20 người đã được công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh kịp thời phát hiện ngăn chặn. Lực lượng chức năng đã thu giữ hàng loạt vũ khí thô sơ.

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.